Với phát minh động cơ hơi nước, cuối thế kỷ 19 với năng lượng điện, cuối thế kỷ 20 với vai trò của điện tử, công nghệ thông tin và sản xuất tự động.
Giờ đây, thế giới đang nói đến sự khởi đầu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư với trí tuệ ảo, kỷ nguyên số và sự phát triển bùng nổ của các công nghệ liên ngành, đa ngành.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư mang lại cơ hội và thách thức rất lớn trên toàn cầu, đặc biệt là các nước đang phát triển, trong đó có Việt Nam. Thưa quý vị và các bạn, chúng ta đang tiến tới một cuộc cách mạng công nghệ làm.

Chứ không chỉ là cái hô khẩu hiệu nữa. Chúng ta thì tôi nghĩ là có lẽ là cái tình trạng mà áp dụng máy móc vào.
Để mà gây ra cái tình trạng thừa lao động để dẫn đến thất nghiệp.
rất nhiều mắt trái của cái cuộc kinh doanh công nghiệp
Trong đó cái đó thì có lẽ ở Việt Nam chúng ta tôi nghĩ là.
Nếu chúng ta biết cách khai thác thì cái tầng lớp ưu tú, tầng lớp tinh hoa ấy.
Vẫn có thể nắm bắt kịp và ứng dụng và gì họ là người chủ động.
Chủ nhân trong cái việc là chủ thể trong cái việc sử dụng những cái công nghệ mới.
Thế còn cái tầng lớp giả sử cứ bị đào thải ra.
Thì chúng ta nếu có biện pháp cách thức vẫn xử được.
Cái thực tế nhu cầu của nền kinh tế chúng ta tôi nghĩ là vẫn khai thác hết.
Cái nữa là ở Việt Nam chúng ta biết là cái kinh tế tư nhân, kinh tế cá thể là rất lớn.
Cho nên nếu như có điều kiện họ có thể quay sang khai thác cái góc độ ấy.
Trở thành bộ phận kinh tế, cái thành phần kinh tế.
thì có lẽ là đối với chúng ta cũng không phải đáng ngại lắm
Vấn đề là chúng ta có cái quan điểm, có cái cách thức để sử dụng.
Những cái mặt trái vấn đề thất nghiệp thì tôi nghĩ đấy là một cái phương án để có thể xử lý được.
Cho nên đối với doanh nghiệp chúng ta, nếu như mà chúng ta nhanh nhạy nắm bắt.
Thì có lẽ cũng không đáng quá lo về những cái góc độ kia.
Vâng, một lần nữa xin cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Chúng ta cần các nỗ lực liên kết tổng thể.
Với sự vào cuộc của tất cả các quốc gia liên quan.
Ở cấp độ khu vực và toàn cầu.
Trong ứng phó với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Việt Nam cần khai thác triệt để kênh hợp tác và hội nhập quốc tế.
Cùng nắm bắt cơ hội và vượt qua thách thức để phát triển bền vững.
Thu hẹp khoảng cách phát triển giữa các quốc gia.
Và tạo điều kiện cho mọi người dân được tiếp cận bình đẳng.
Và hưởng lợi từ các thành quả của cuộc cách mạng công nghiệp.
Và tăng trưởng bền vững.
Tới đây, chương trình Kinh tế và Dự báo xin được tạm dừng.
Mọi ý kiến đóng góp xin gửi về.
Chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin chào và hẹn gặp lại.